Ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức trao giải báo chí toàn quốc Tự hào nông dân Việt Nam
Ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích cho 11 tác phẩm xuất sắc trong giải báo chí toàn quốc Tự hào nông dân Việt Nam.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng công bố 63 nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2019, được chia làm 5 nhóm thuộc 5 lĩnh vực kinh doanh dịch vụ và trang trại trồng trọt, xây dựng nông thôn mới và bảo vệ an ninh Tổ quốc, chăn nuôi thủy sản và trong lĩnh vực sáng chế, giải pháp kỹ thuật nông nghiệp.
Những hoạt động trong chuỗi sự kiện tự hào nông dân Việt Nam gồm Diễn đàn Nông dân Quốc gia, chương trình đưa nông dân xuất sắc đi tham quan mô hình nông nghiệp công nghệ cao, tiếp kiến lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lễ tôn vinh nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2000.